Tham mưu Quân đội Nhân dân Lào đã tổ chức hội đàm phối hợp quản lý bảo vệ biên giới giữa hai nước. Tại hội đàm, hai bên đã đánh giá cao công tác phối hợp trong thời gian vừa qua.
Để công tác phối hợp ngày càng đi vào chiều sâu trong thời gian tới.
Hai bên thống nhất sẽ thực hiện nghiêm túc các thỏa thuận cấp cao giữa lãnh đạo Đảng, Nhà nước, quân đội hai nước.
Đặc biệt, Nghị định thư hợp tác 5 năm và kế hoạch hợp tác quốc phòng hai nước Việt Nam Lào.
Nâng cao tinh thần cảnh giác, phối hợp chặt chẽ, hiệu quả, ngăn chặn các hoạt động tội phạm an ninh phi truyền thông.
Tội phạm xuyên biên giới, xuyên quốc gia, tội phạm khủng bố.
Tiếp tục tuyên truyền để quần chúng nhân dân thực hiện nghiêm nghị định thư về đường biên mốc giới Việt Nam Lào.
Hôm nay, tỉnh Hậu Giang đã tổ chức kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống ngành kiểm tra Đảng.
Ngày 16 tháng 10 năm 1948, 16 tháng 10 năm 2018.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã cùng ôn lại truyền thống vẻ vang của ngành kiểm tra Đảng.
sau bảy mươi năm tỉnh hậu giang đã tổ chức kỷ niệm bảy mươi năm ngày truyền thống ngành kiểm tra đảng
Phát triển và trưởng thành.
Đối với ngành kiểm tra Đảng của Hậu Giang, sau 15 năm thành lập.
Tuy còn non trẻ nhưng đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Đặc biệt gần đây, tỉnh Hậu Giang đưa chỉ tiêu công tác kiểm tra.
Giám sát của chi bộ có định lượng vào nghị quyết công tác năm của tỉnh ủy.
Qua đó làm hạn chế tình trạng vi phạm kỷ luật của đảng viên.
Dịp này có 36 đồng chí được tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp văn phòng cấp ủy.
Vì sự nghiệp công tác tổ chức xây dựng Đảng và vì sự nghiệp kiểm tra của Đảng.
Thưa quý vị, tỉnh Lâm Đồng vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính 134 triệu đồng.
Đối với ông Nguyễn Anh Đạt, sinh năm 1969.
Trú tại xã Đà Loan, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Vì có hành vi khai thác vàng trái phép gây ô nhiễm môi trường.
Trước đó ngày 10 tháng 8, ông Nguyễn Anh Đạt bị công an tỉnh Lâm Đồng bắt quả tang.
Đang thuê 6 người làm công sử dụng 3 máy xay đá và dùng hóa chất để chiết tách vàng.
Ông Đạt khai nhận số khoáng sản thô được ông khai thác tại xã Dạ Quyên, huyện Đức Trọng.
Sau đó đưa về nhà tại xã Đà Loan tiến hành xay nhỏ, ngâm ủ hóa chất để phục vụ chiết tách thu vàng.
Các hành vi khai thác vàng trái phép, xả nước thải vào môi trường vượt quy chuẩn kỹ thuật.
Ông Đạt bị phạt tiền đồng thời bị tịch thu toàn bộ khoáng sản và phương tiện vi phạm.
Vừa qua tại trường Đại học Điều dưỡng Nam Định đã diễn ra triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu.
Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Các tư liệu hiện vật được lựa chọn để trưng bày tại triển lãm gồm bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý.
Chứng minh chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa.
Các tư liệu liên quan quá trình xác lập, thực hiện chủ quyền biển đảo Việt Nam từ thế kỷ 17 đến thế kỷ 20.
Bản đồ và những cuốn atlas liên quan đến chủ quyền Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Ngoài ra, triển lãm cũng giới thiệu hàng trăm hình ảnh tư liệu về quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa.
Hình ảnh về đời sống, sinh hoạt của quân và dân ta ở huyện đảo Trường Sa hiện nay.
Triển lãm diễn ra đến hết ngày 21 tháng 10.
Thưa quý vị, kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10.
Các cấp hội phụ nữ trên toàn quốc đã tổ chức nhiều hoạt động đa dạng, phong phú tại các địa phương.
Tại Đà Nẵng, Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố tổ chức diễn đàn đối thoại công tác xây dựng tổ chức hội vững mạnh.
Và biểu dương các tri hội đạt giải thưởng tri hội phụ nữ tiêu biểu giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Diễn đàn đối thoại tập trung các vấn đề về công tác củng cố.
Kiện toàn tổ chức bộ máy và việc thực hiện chức năng nhiệm vụ của tổ chức hội.
Xây dựng đội ngũ cán bộ hội các cấp đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Dịp này, Ban Thường vụ Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Đà Nẵng đã biểu dương khen thưởng cho 8 tập thể.
Và 12 cá nhân thuộc các cấp tri hội, hội phụ nữ trên địa bàn.
Triển khai hiệu quả mô hình giải thưởng tri hội phụ nữ tiêu biểu giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Tại Hậu Giang cũng tổ chức hội nghị biểu dương điển hình phụ nữ nói lời hay, làm việc tốt thông qua các phong trào.
Cuộc vận động, các cấp Hội Phụ nữ Hậu Giang có nhiều mô hình hay, việc làm cụ thể.
Hiệu quả, góp phần rất lớn vào sự phát triển chung của tỉnh, từng bước xây dựng hình ảnh.
Người phụ nữ Hậu Giang chuẩn mực, giữ gìn và phát huy giá trị truyền thống văn hóa của dân tộc.
Nhất là truyền thống tốt đẹp của người phụ nữ Việt Nam, vai trò của phụ nữ ngày càng được nâng lên.
Trong gia đình và xã hội. Dịp này, có 34 cá nhân được tặng kỷ niệm chương vì sự phát triển của phụ nữ Việt Nam.
Tại Quảng Nam, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh tổ chức tọa đàm, chia sẻ kinh nghiệm công tác.
Giám sát, phản biện xã hội, tham gia góp ý xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền qua 5 năm thực hiện.
Quyết định 217 và quyết định 218 của Bộ Chính trị khóa 11 về quy chế giám sát, phản biện xã hội.
Và tham gia góp ý xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền. Thông qua đó nhằm giúp cho cán bộ.
Hội viên phụ nữ hiểu rõ và chấp hành tốt hơn các chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Yên tâm lao động sản xuất, tích cực tham gia các phong trào do hội và địa phương phát động.
Thưa quý vị, nhằm tìm kiếm giải pháp để thúc đẩy chương trình nông thôn mới đi vào thực chất và hiệu quả.
Tại Hà Nội, Ban điều phối Nông thôn mới Trung ương đã tổ chức hội thảo tham vấn.
Đánh giá tổng kết chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới, gợi ý về nội dung và yêu cầu.
Kể từ khi được phát động năm 2010 đến nay, chương trình Nông thôn mới đã nhận được.
Sự ủng hộ của đông đảo các tầng lớp nhân dân, bộ mặt nông thôn mới tại nhiều địa phương đã có những thay đổi đáng kể.
Đời sống vật chất và tinh thần của người dân được cải thiện và nâng cao.
Hiện nước ta đã có hơn 3.500 xã và 55 đơn vị cấp huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Tuy nhiên, kết thúc giai đoạn 1 xây dựng nông thôn mới năm hai nghìn mười.
Bên cạnh các kết quả đạt được, vẫn còn tồn tại không ít những khó khăn.
Đó là sự chênh lệch.
Giữa các vùng miền, bệnh chạy theo thành tích tại một số địa phương.
Đặc biệt là vấn đề nợ đọng xây dựng cơ bản trong nông thôn mới.
Vì vậy, trong giai đoạn 2016-2020, Bộ tiêu chí nông thôn mới cấp xã đã được điều chỉnh cho phù hợp.
Điều chỉnh những cái nội dung không phù hợp của giai đoạn trước để cho phù hợp hơn và thích hợp hơn.
Thứ nhất là chúng ta cái cách làm chúng ta là về việc tiêu chí nông thôn mới.
Chúng ta đã có sự bổ sung về các cái chỉ tiêu gắn với lại các mục tiêu phát triển về thiên niên kỷ.
Rồi chúng ta phân cấp trao quyền cho các địa phương từ trong khoảng 13 trên 49 chỉ tiêu.
Là các địa phương quyết định cái định mức cho phù hợp với vùng miền của mình.
Đấy là về tiêu chí.
Rồi là quy trình xét công nhận đạt chuẩn để chúng ta làm một cách chặt chẽ hơn.
Để đảm bảo được chất lượng đạt chuẩn của các địa phương khi được công nhận.
Chúng ta cần phải có cái đánh giá sự hài lòng của người dân.
Rồi chúng ta có những cái quy định về không có nợ đọng xây dựng cơ bản.
Để tránh cái tình trạng là chạy đua thành tích.
Về cơ bản đến thời điểm này, khi chúng ta báo cáo 3 năm trước Quốc hội.
Đã khắc phục được tất cả những cái tồn tại vướng mắc của giai đoạn 1.
Từ vấn đề nợ xây dựng cơ bản, từ vấn đề chất lượng của chương trình nông thôn mới.
Từ vấn đề tính bền vững và đặc biệt là cái tính gắn kết giữa nông thôn mới.
Với phát triển sản xuất và nâng cao thu nhập người dân.
Cũng như từng bước bắt đầu quan tâm đến vấn đề môi trường.
Tại hội thảo, các đại biểu cũng tham gia nhiều ý kiến về vấn đề xây dựng nông thôn mới.
Thích ứng với biến đổi khí hậu, vấn đề kết nối đầu ra nông sản cho nông dân.
Nâng cao vai trò của người đứng đầu, người có uy tín tại các vùng dân tộc.
Để nâng cao hiệu quả của chương trình.
Mục tiêu xây dựng nông thôn mới đến năm hai nghìn.
Mỗi tỉnh ít nhất có một huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Không còn xã dưới 5 tiêu chí, có bản hoàn thành các công trình thiết yếu.
Thu nhập tăng ít nhất 1,8 lần so với năm.

Chính APEC cũng tìm cách thức tăng cường hợp tác quốc tế nhằm tăng cường tính minh bạch và giảm thuế quan, đồng thời giải quyết những vấn.
trong bối cảnh gia tăng căng thẳng giữa hai nước
Phượng Hòa để tìm cách thúc đẩy quan hệ linh hoạt giữa quân đội của hai bên trong bối cảnh gia tăng căng thẳng giữa hai nước. Cuộc gặp giữa Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ và Trung Quốc diễn ra bên lề.
Hội nghị cấp cao Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN ADMM ở Singapore.
Dù nội dung cuộc gặp không được công khai, song theo trợ lý Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ.
Việc xây dựng quan hệ giữa quân đội hai nước gần gũi hơn có ý nghĩa quan trọng.
Nhằm giảm thiểu nguy cơ xảy ra xung đột giữa hai bên.
Bên cạnh đó, tại cuộc gặp, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ cũng sẽ khẳng định lại.
Lập trường của Washington về quyền tự do hàng hải ở các vùng biển quốc tế như Biển Đông.
Trước đó, Trung Quốc đã quyết định hủy cuộc gặp Bộ trưởng Quốc phòng hai bên.
Dự kiến diễn ra tại Bắc Kinh trong tháng này.
Nhật Bản, đất nước nổi tiếng là xứ sở của hoa anh đào.
Loài hoa nở rộ vào tháng 3 và tháng 4 hàng năm.
Thế nhưng trong những ngày vừa qua, một hiện tượng hiếm gặp đã xảy ra.
Khi mà những gốc anh đào tại Nhật Bản lại ra hoa trái mùa.
Chỉ trong một tuần qua đã có hơn 300 người thông báo về hoa anh đào nở trái mùa trên cả nước Nhật Bản.
Theo các chuyên gia, hiện tượng hoa anh đào nở trái mùa có thể là kết quả của tình trạng thời tiết bất thường mùa hè vừa qua.
Những cơn bão lớn khiến lá cây rụng, làm cây sản sinh ra loại chất kích thích ra hoa giống như dịp đầu xuân.
Tiếp đó, đợt nắng nóng bất thường sau bão cũng tạo ra những tín hiệu thời tiết giả khiến cho cây ra hoa.
Tuy nhiên, các chuyên gia khẳng định việc hoa nở vào mùa thu này sẽ không ảnh hưởng đến mùa hoa chính.
Vì những cây nở trái mùa chỉ là thiểu số.
Hôm nay, chính phủ Hàn Quốc thông báo đã phát hiện ra 3 trường hợp virus cúm gia cầm ở các vùng khác nhau.
Đồng thời tuyên bố sẽ tăng cường công tác kiểm dịch.
Bộ Nông nghiệp, Thực phẩm và Nông thôn Hàn Quốc xác nhận đã tìm thấy virus cúm gia cầm H5.
Trong phân chim hoang dã tại Kunsan, phía bắc tỉnh Jeolla vào ngày 8 tháng 10.
Và ở Cheongju, phía bắc tỉnh Chungcheong vào ngày 15 tháng 10.
Trước đó, bộ trên đã xác nhận phát hiện virus H5N2 AI trong phân chim hoang dã.
Tại Paju, phía bắc Seoul vào ngày 11 tháng 10.
Hiện Hàn Quốc đã cấm vận chuyển gia cầm từ các khu vực bị ảnh hưởng.
và khử trùng các khu vực lân cận để ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm.
Song song với đó, công tác kiểm dịch cũng được tăng cường do mùa đông sắp tới.
Và đây thường là mùa cao điểm lây nhiễm cúm gia cầm.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.